Từ ngày 3 tháng 11, Tiểu ban An ninh Quốc gia APEC phối hợp với các lực lượng chức năng của thành phố Đà Nẵng đã tiến hành chốt chặn phong tỏa một số địa điểm chính phục vụ APEC và tăng cường tuần tra kiểm soát giao thông đường thủy và đường bộ.
Để phục vụ việc di chuyển của các đoàn đại biểu tham dự tuần lễ cấp cao APEC, các lực lượng công an, quân đội, quản lý giao thông thành phố Đà Nẵng đã tổ chức chốt chặn, phân luồng giao thông tại các khu vực chính phục vụ APEC.
Theo đó, 30 tuyến đường sẽ cấm không cho các phương tiện lưu thông, trừ xe có phù hiệu hội nghị.
Riêng các tuyến đường ra vào sân bay quốc tế Đà Nẵng và đi Hội An, lực lượng chức năng sẽ tổ chức cấm đường theo thời điểm nhất định và hướng dẫn phân luồng để bảo đảm giao thông thuận lợi cho người dân.
Tại khu vực bán đảo Sơn Trà, nơi lưu trú của nguyên thủ các quốc gia, các hoạt động du lịch, tham quan tạm thời đóng cửa, nghiêm cấm việc giao thông lên khu vực này.
Lực lượng công an và biên phòng thành phố tăng cường việc tuần tra, kiểm soát vào ban đêm trên các tuyến đường chính và đường ven biển, đường sông nhằm bảo đảm an toàn tuyệt đối cho APEC.